Chiều nay ngày 27 tháng 3 năm 2020, Việt Nam ghi nhận thêm 10 ca nhiễm COVID-19 mới.
Nâng tổng số ca mắc bệnh tại Việt Nam lên 163 ca.
Cụ thể, bệnh nhân số 154 là nữ, quốc tịch Việt Nam, 23 tuổi, địa chỉ thường trú tại thành phố Hạ Long.
Tỉnh Quảng Ninh là du học sinh tại Anh.
Bệnh nhân số 155 là nữ, quốc tịch Việt Nam, trú tại Ân Thi, tỉnh Hưng Yên, sinh viên du học tại Anh.
Bệnh nhân số 156 là nam, 21 tuổi, quốc tịch Việt Nam, địa chỉ tại phường 7, thành phố Trà Vinh.
Cả ba bệnh nhân 154, 155 và 156 đều về Việt Nam từ ngày 22 tháng 3 trên chuyến bay của Vietnam Airlines số hiệu VN.
Bệnh nhân số 157 là nữ quốc tịch Anh, 31 tuổi, hiện ngụ tại đường Tôn Đản, phường 13, quận 4, tp Hcm.
Bệnh nhân số 158 là nam, quốc tịch Brazil, 45 tuổi, hiện ngụ tại đường 42 quận 2.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân số 159 là nam, quốc tịch Brazil, 33 tuổi, hiện ngụ tại phường Thạnh Mỹ Lợi, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Cả ba bệnh nhân số 157, 158, 159 đều có tiếp xúc với ca bệnh dương tính trong quán bar Buddha ngày 14 tháng 3 năm 2020.
Bệnh nhân số 160 là nữ, quốc tịch Việt Nam, 30 tuổi, ngụ tại thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Một tháng trước, bệnh nhân đã ở Madrid, Tây Ban Nha, ngày 22 tháng 3 năm 2020 bay về Việt Nam.
Bệnh nhân số 161 là nữ, 88 tuổi, ngụ tại Văn Lâm, Hưng Yên.
Bệnh nhân được điều trị tại Bệnh viện Bạch Mai cùng với bệnh nhân số 133 từ ngày 17 đến ngày 22 tháng 3 năm 2020.
Bệnh nhân số 162 là nữ 63 tuổi, con dâu bệnh nhân số 161, ngụ tại Thượng Thanh, Long Biên, Hà Nội.
Bệnh nhân số 163 là nữ 43 tuổi, là cháu gái của bệnh nhân số 161, ngụ tại Thượng Thanh, Long Biên, Hà Nội.
Hiện các bệnh nhân đang được cách ly điều trị.
Tại các cơ sở y tế trong tình trạng sức khỏe ổn định.